Thưa quý vị, Công an tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố để điều tra về hành vi lạm quyền trong khi thi hành công vụ.
Đối với Nguyễn Khắc Hùng, 50 tuổi, nguyên Chủ tịch Ubnd xã Ia Hùa, huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắc.
Nguyễn Khắc Hùng đã tự ý điều chỉnh đối tượng được cấp đất trái quy định.
Theo điều tra ban đầu năm 2010, UBND huyện Buôn Đôn có phê duyệt dự án mở rộng khu giãn dân.
Cho 196 hộ tại buôn Giang Phong với tổng diện tích quy hoạch 30 hectare.
Tuy nhiên, quá trình thực hiện, Hùng đã tự ý điều chỉnh đối tượng được thụ hưởng.
Và tổ chức giao đất cho các hộ dân ngoài phương án sử dụng đất.
Từ năm 2010 đến năm 2012, Hùng đã thành lập hội đồng 147, tổ chức phân lô, bốc thăm và giao đất.
Cho 129 hộ dân nằm ngoài danh sách theo phương án đã được ubnd huyện phê duyệt.
Trong đó có nhiều hộ là cán bộ công chức viên chức và có trường hợp là người nhà của Hùng.
Hành vi lạm quyền của Hùng đã gây thiệt hại cho nhà nước với tổng số tiền hơn 2,3 tỷ đồng.
Theo thời điểm định giá vào năm 2010.
Hiện vụ án đang được văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắc.
Tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý trách nhiệm của 14 thành viên còn lại trong hội đồng 144.
Và các cá nhân khác có liên quan theo quy định của pháp luật.
Công an quận Đống Đa, thành phố Hà Nội vừa khởi tố bắt tạm giam hai chị em là Trần Thị Bích Thuận.
Và Trần Thị Bích Vân.
Cùng chú tại quận Đống Đa về hành vi tổ chức mang thai hộ vì mục đích thương mại.
Theo tài liệu điều tra, trong quá trình kiểm tra ngôi nhà ở ngõ 70 Kim Hoa, phường Phương Liên, quận Đống Đa.
Cơ quan công an phát hiện Trần Thị Bích Thuận và một số phụ nữ đang mang thai có dấu hiệu bất minh.
Tại cơ quan công an, người phụ nữ quê ở Cà Mau cho biết.
Qua mạng xã hội biết Thuận môi giới đẻ thuê với giá là 280 triệu đồng một lần mang thai hộ.
Đến thời điểm bị phát hiện, cặp vợ chồng thuê mang thai hộ ở Nghệ An đã chuyển cho chị em Thuận là
năm trăm linh triệu đồng trên tổng số tiền 800 triệu đồng.
Ngoài cặp vợ chồng ở Nghệ An, cơ quan điều tra còn làm rõ cặp vợ chồng khác ở quận Thanh Xuân.
Thành phố Hà Nội cũng thuê chị em Thuận tìm người mang thai hộ với giá 1 tỷ đồng thai đơn và 1,5 tỷ đồng nếu thai đôi.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Ninh Phước, tỉnh Ninh Thuận đã khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam Nguyễn Thanh Cường, chú tại huyện Ninh Phước, tỉnh Ninh Thuận.
Về hành vi bắt giữ người trái pháp luật.
Liên quan tới vụ án này và cùng với tội danh nêu trên, trước đó vào ngày 15 tháng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Ninh Phước cũng đã khởi tố bắt tạm giam Ngô Viết Tâm.
Biệt danh Tâm Phà, trú tại thành phố Phan Rang Tháp Tràm, tỉnh Ninh Thuận.
Trước khi bị bắt, hai đối tượng Tâm và Cường đã cùng thực hiện hành vi bắt giữ một người dân trú.
Ở phường Đô Vinh, thành phố Phan Rang Tháp Tràm để đòi nợ.
Thưa quý vị, tình trạng tội phạm nói chung.
Tội phạm trộm cắp tài sản nói riêng tại các doanh nghiệp trong nước và nước ngoài.
Không chỉ ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự của địa phương.
Mà còn gây tâm lý lo lắng đối với doanh nghiệp nước ngoài trong quá trình đầu tư lâu dài trên địa bàn.
Do vậy, Công an tỉnh Hà Nam đã quyết liệt đấu tranh, khám phá thành công nhiều vụ trộm cắp tài sản.
Bắt giữ nhóm đối tượng gây án đã tạo được niềm tin cho các công ty trong nước.
Và các công ty nước ngoài trong quá trình đầu tư làm ăn lâu dài trên địa bàn tỉnh.
Đây là năm đối tượng Nguyễn Văn Hiệp, Nguyễn Anh Tuấn, Trần Thế Trung.
Cùng chú ở huyện Bình Lục, Nguyễn Trung Hiếu, chú huyện Lý Nhân, Hà Nam.
Và Vũ Quang Huy, chú huyện Bình Giang, tỉnh Hải Dương.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Lục, Hà Nam.
Khởi tố và bắt tạm giam về tội trộm cắp tài sản.
Với thủ đoạn lợi dụng lúc vắng người, Nguyễn Văn Hiệp và đồng bọn.
Cùng là công nhân làm tại công ty trách nhiệm hữu hạn Victory Sporting Good Việt Nam.
Có địa chỉ tại thôn Cửa Câu Trại, xã Trung Lương, huyện Bình Lục, tỉnh Hà Nam.
Đã bàn bạc phân công nhiệm vụ trộm cắp giày của công ty.
Sau đó mang đi bán cho Tuấn và Huy để lấy tiền chia nhau tiêu xài. 14 tháng 10 thì cháu cùng với Trung với Hiếu thì vào trong công ty lấy trộm giày ở công ty là lấy 24 đôi ạ. Và lấy xong thì bọn cháu ra ngoài bán cho anh.
Nhóm đối tượng này đã thực hiện chót lọt nhiều vụ trộm cắp tại công ty.
Với số lượng hàng trăm đôi giày, ước tính trị giá khoảng 84 triệu đồng.
Để có thể trộm cắp tài sản trong các công ty, các đối tượng thường có sự móc nối.
Cấu kết, tổ chức bàn bạc kỹ lưỡng giữa nhân viên trong công ty và những đối tượng ngoài công ty.
Lãnh đạo công an huyện đã xác định đây là một cái vụ việc có cái tính chất.
Hết sức nghiêm trọng bởi vì nó liên quan đến cái tài sản là của các doanh nghiệp nước ngoài đặt trên địa bàn huyện.
Chúng tôi đã khẩn trương chỉ đạo lực lượng cảnh sát hình sự.
Phối hợp cùng các đơn vị trong công an huyện.
Cũng như là trao đổi phối hợp đối với các đơn vị nghiệp vụ của Công an tỉnh Hà Nam.
Sau khoảng thời gian ngắn, chúng tôi đã kiên trì tập trung xác minh, tập trung đấu tranh.
Và cũng đã phát hiện, bắt giữ nhóm đối tượng cùng thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Và tiêu thụ tài sản trộm cắp do người khác phạm tội mà có.
Để đảm bảo cái quyền lợi cho doanh nghiệp nước ngoài đặt trên địa bàn huyện.
Cũng như là xử lý đối với các đối tượng tội phạm, đặc biệt là tội phạm trộm cắp tài sản.
Từ thực tế cho thấy, hiện nay các công ty doanh nghiệp còn nhiều sơ hở trong việc tự bảo vệ tài sản.
Bên cạnh đó, vì lòng tham, một số đối tượng đã móc nối với nhau, lợi dụng sơ hở.
Của công ty trong quá trình quản lý, giao nhận, kiểm kê để trộm cắp tài sản.
Từ đầu năm đến nay, Công an tỉnh Hà Nam đã điều tra triệt phá 31 vụ trộm cắp tài sản.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Qua vụ việc trên thì cơ quan công an cũng khuyến cáo toàn thể nhân dân.
Cũng như là các cơ quan doanh nghiệp nêu cao tinh thần cảnh giác.
Phòng ngừa, bảo vệ tốt tài sản của gia đình, của cá nhân, của cơ quan doanh nghiệp.
Đặc biệt đối.
Với các doanh nghiệp sản xuất trên địa bàn.
Cần phải chú ý làm tốt công tác bảo vệ tài sản của mình.
Để phòng ngừa hiệu quả tội phạm trộm cắp tài sản.
Cơ quan công an khuyến cáo cán bộ, công nhân viên, người lao động.
Cần nâng cao ý thức cảnh giác, tự phòng, tự quản, bảo vệ tài sản của cá nhân.
cũng như của cơ quan.
Đối với các công ty doanh nghiệp.
Cần nâng cao tinh thần cảnh giác trong quản lý tài sản, quản lý nhân sự.
Lắp đặt hệ thống camera giám sát an ninh, báo trộm.
Ở những vị trí quan trọng, nơi để tài sản có giá trị cao.
Khi có vụ việc xảy ra hoặc phát hiện những đối tượng có biểu hiện nghi vấn.
Cần báo ngay cho cơ quan công an để kịp thời truy bắt.
Nhanh chóng điều tra làm rõ các đối tượng.
Công an tp Thủ Đức, tp Hcm cho biết đang tạm giữ Phạm Cao Trí.
Sinh năm 1984, trú tại quận 8, là tài xế lái ô tô gây tai nạn liên hoàn.
Khiến một cô gái trẻ tử vong xảy ra vào ngày hôm qua, ngày 12 tháng.
Trước đó vào khoảng 17 h ngày 12 tháng 11, khi đi đến đoạn giao với đường số.
Mười năm phường Long Thạnh Mỹ thì xe của Trí bất ngờ va chạm với hai ô tô khác chạy hướng ngược lại.
Lúc này xe ô tô tiếp tục lao sang làn đường ngược lại rồi tông vào hai xe máy.
Chưa dừng lại, ô tô này còn lao lên vỉa hè, tông một xe máy khác rồi đâm sập tường nhà dân.
Vụ việc khiến một cô gái trẻ tử vong và hai người khác bị thương.
Công an có mặt phong tỏa khám nghiệm hiện trường, lấy lời khai các nhân chứng.
Điều tra làm rõ vụ việc.
Qua kiểm tra, công an xác định Trí vi phạm nồng độ cồn.
Liên quan đến vụ cháy lớn xảy ra vào trưa ngày 11 tháng 11 tại khu vực trung tâm thành phố Buôn Ma Thuột.
Tỉnh Đắk Lắk, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu hộ Cứu nạn Công an tỉnh Đắk Lắk cho biết.
Nguyên nhân là do chập điện từ biển quảng cáo.
Vào khoảng 10 h 30 phút trưa ngày 11 tháng 11, người dân phát hiện lửa phát ra từ biển quảng cáo của.
Căn nhà số 229 Lê Hồng Phong, thành phố Buôn Ma Thuột.
Lúc này mọi người đã sử dụng bình chữa cháy múc nước dập lửa.
Tuy nhiên do biển quảng cáo làm bằng vật liệu dễ cháy và ở vị trí cao nên việc chữa cháy không hiệu quả.
Sau khi nhận tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn công an tỉnh Đắk Lắk.
Đã điều động nhiều xe chữa cháy cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường tiến hành khống chế đám cháy.
Sau khoảng 30 phút, đám cháy cơ bản được khống chế và không lây lan.
Vụ hỏa hoạn làm cháy hoàn toàn hai căn nhà số 229 và 231 Lê Hồng Phong.
Thưa quý vị, trước đợt mưa lớn kéo dài, Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Ban hành công điện yêu cầu các tỉnh thành phố từ Thanh Hóa đến Phú Yên.
Các bộ ngành chủ động ứng phó với mưa lũ.
Theo đó, các tỉnh thành phố theo dõi chặt chẽ bản tin dự báo, cảnh báo về mưa lớn.
Ngập lụt, lũ quét, sạt lở đất, thông tin kịp thời đầy đủ đến các cấp chính quyền.
Người dân biết để chủ động phòng tránh, ứng phó, giảm thiểu thiệt hại.
Triển khai lực lượng xung kích kiểm tra giả soát các khu dân cư ven sông suối.
Khu vực thấp trũng để chủ động tổ chức di rời, sơ tán người dân khu vực có nguy cơ cao.
Xảy ra ngập lụt sâu, lũ quét, sạt lở đất.
Tổ chức lực lượng sẵn sàng kiểm soát hướng dẫn giao thông, cắm biển cảnh báo.
Đảm bảo giao thông thông suốt, sẵn sàng triển khai các biện pháp tiêu úng.
Bảo vệ sản xuất, thu hoạch sớm sản phẩm đến kỳ thu hoạch.
Phòng chống ngập úng khu vực đô thị, khu công nghiệp.
Và đêm qua, Sở Giáo dục và Đào tạo tp Đà Nẵng đã ban hành văn bản.
Cho học sinh các cấp nghỉ học vào ngày 13 tháng 11.